Thực hiện sự chỉ đạo của Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, trưởng Ban chỉ đạo Quốc gia phòng chống bệnh viêm đường hô hấp cấp, Cục Thú y, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang thực hiện các bước để lên phương án xét nghiệm mẫu bệnh phẩm của người nghi nhiễm COVID-19.
Hiện tại, 8 đơn vị thử nghiệm trên địa bàn cả nước trực thuộc Cục Thú y đều đạt tiêu chuẩn an toàn sinh học cấp độ 2+ trở lên, có đầy đủ các trang thiết bị và cán bộ sử dụng thành thạo các kỹ thuật xét nghiệm PCR, real-time PCR và giải trình tự gen.
Chúng tôi sẽ đảm bảo được phòng thí nghiệm có đủ những cái trang thiết bị cần thiết như là tủ an toàn sinh học cấp 2, trang bị bảo hộ tay vách, rồi kính, mũ, ủng, khẩu trang để tạo điều kiện làm sao đầy đủ các trang thiết bị bảo hộ cho cán bộ làm việc đúng như cái quy định trong thông tư 41 về làm việc với tác nhân gây bệnh coronavirus trên người.
Trung tâm Chẩn đoán Thú y Trung ương cho biết hiện đã chuẩn bị đầy đủ về thiết bị y tế cũng như con người.
Đồng thời tập huấn cho cán bộ xét nghiệm thực hiện các khâu bảo đảm an toàn sinh học với các mẫu COVID-19.
Xây dựng phương án tham gia chẩn đoán xét nghiệm khi ngành y tế bị quá tải các ca nghi nhiễm COVID-19.
Đối với an toàn sinh học trong cái Covid-19 này thì cũng sẽ được đề cao hơn.
Và sẽ mất nhiều thời gian cho vấn đề về an toàn sinh học.
Thì cái lương mẫu ấy có thể giảm đi.
Và tôi nghĩ rằng là chúng tôi sẽ cố gắng hết sức nếu như phải cùng tham gia với vấn đề xét nghiệm các cái mẫu bệnh phẩm Covid-19 này.
Hiện Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đã chuẩn bị các điều kiện cần thiết.
Xây dựng và ban hành quy trình xét nghiệm phát hiện virus corona chung ở động vật và môi trường.
Phối hợp với các tổ chức quốc tế và Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương tổ chức tập huấn.
Thực hành quy trình xét nghiệm phát hiện virus corona chung ở động vật và môi trường.
Bằng kỹ thuật real time RT-PCR cho các cán bộ thú y. Rà soát lại toàn bộ cái điều kiện cơ sở vật chất, đặc biệt là cái điều kiện về an toàn sinh học cũng như là cái lực lượng tham gia cái xét nghiệm đó để đảm bảo là có đủ các cái điều kiện.
Cơ bản để đáp ứng thực hiện việc này. Cái thứ hai là đã xây dựng và ban hành cái quy trình xét nghiệm cái mầm bệnh này. Cái thứ ba đã tổ chức tập huấn với sự tham gia hỗ trợ của các chuyên gia của ngành y tế.
Để đảm bảo rằng là các cái cán bộ sẽ thực hiện đúng cái quy trình và đảm bảo phát hiện đúng và có hiệu quả.
Có thể nói sự tham gia của Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trong việc lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 trên người là việc làm cần thiết trong tình hình hiện nay.